Trong khuôn khổ chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2019, ngày 15 tháng 11 tại Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức gặp mặt.
Các giáo viên tiêu biểu đang giảng dạy cho học sinh người dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn. Đây là hoạt động thường niên được tổ chức nhằm tôn vinh.
Các thầy cô giáo có nhiều tâm huyết, cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Năm nay, chương trình chia sẻ cùng thầy cô tuyên dương 63 giáo viên, trong đó có 23 giáo viên là.
Người dân tộc thiểu số đang trực tiếp giảng dạy tại các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Ở vùng sâu vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn. Mỗi thầy cô giáo được tuyên dương.
Là những tấm gương sáng về tình yêu thương, sự hy sinh cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Ngày 20 tháng 11 năm nay của cô giáo Lương Thị Hòa dường như ý nghĩa hơn bởi cô là một trong số 63 giáo viên được tuyên dương.
Gần 12 năm công tác tại mái trường trung học cơ sở Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, một trong những huyện miền núi.
Đặc biệt khó khăn. Có thể nói, sự ghi nhận và sẻ chia này là nguồn động lực để cô giáo Lương Thị Hòa.
Vượt qua khó khăn, tiếp tục đóng góp cho sự nghiệp giáo dục. Thực ra thì nếu như để nói là tiêu biểu và nếu như để nói là có thật thật nhiều thành tích thì mới.
Thì mình nghĩ là còn đồng nghiệp của mình còn rất là nhiều người họ xứng đáng, vì là khi về đến đây rồi được nghe cái chia sẻ của đồng nghiệp mình ở trên mọi miền Tổ quốc ấy, thì mình thấy rằng những cái khó khăn mà mình gặp phải nó cũng chưa phải là quá lớn. Thế nhưng mà thực sự là rất là vui và về đến đây được mới thấy là các ban ngành lãnh đạo, đặc biệt là Bộ Giáo dục và Đào tạo, đặc biệt là quan tâm đến sự nghiệp giáo dục của các em đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa như nơi mình đang công tác. Thông qua chương trình, chính quyền các cấp và cộng đồng xã hội đã hiểu hơn về những khó khăn vất vả.
Của những người gieo chữ ở những nơi gian khó của đất nước, đặc biệt là những người dày công gieo chữ.
Trên những bản làng vùng dân tộc thiểu số, từ đó dành sự quan tâm, ủng hộ nhiều hơn đến sự nghiệp giáo dục vùng khó khăn. Nhà nước, Đảng và Chính.
nhiều hơn đến sự nghiệp giáo dục vùng khó khăn
Chất lượng cuộc sống của đội ngũ thầy cô, động viên thầy cô yên tâm công tác, cống hiến và tạo điều kiện cho thầy cô.
Được nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Trải qua 5 năm tổ chức, chương trình là sự ghi nhận và tôn vinh những cống hiến bền bỉ.
Không ngừng nghỉ của đội ngũ thầy giáo, cô giáo, những người đã dành nhiều thời gian.
Công sức và tâm huyết đóng góp cho sự nghiệp giáo dục, nhất là các giáo viên giảng dạy.
Ở vùng sâu vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.